Phát triển hơn nữa. Tổng thống Brazil Michel Temer chúc mừng các thành tựu về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Khẳng định Brazil coi trọng vị thế quan trọng của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á.
Và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Phó Thủ tướng trong việc củng cố và mở rộng hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt của Brazil với Việt Nam.
Tổng thống hoan nghênh việc hai nước gia tăng hợp tác tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Mong muốn Việt Nam làm cầu nối cho Brazil thúc đẩy hợp tác với cộng đồng ASEAN.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Aloysio Nunes Ferreira.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy xây dựng khung khổ pháp lý cho quan hệ song phương.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc đảm bảo hòa bình, ổn định, an ninh.
An toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, ủng hộ việc ASEAN và Trung Quốc sớm đạt được.
Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả và thực chất.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Công nghiệp, Ngoại thương và Dịch vụ Marcos Jorge.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn.
Tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại.
Phó Thủ tướng cũng đã đề nghị Brazil sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Bộ trưởng Marcos Jorge đề xuất hai bên sớm đàm phán tiến tới ký kết một hiệp định bảo hộ đầu tư.
Và sẽ kiến nghị chính phủ Brazil sớm xem xét việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Trong năm 2018, đề nghị Việt Nam ủng hộ việc đàm phán một hiệp định thương mại giữa Brazil và ASEAN.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Chăn nuôi và Cung ứng.
Blairo Maggi, Bộ trưởng Blairo Maggi nhất trí thúc đẩy hợp tác nông nghiệp giữa hai nước.
Đề nghị hai nước tăng cường hợp tác trong lĩnh vực kiểm dịch và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhân chuyến thăm Brazil của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Việt Nam và Brazil đã ký các văn kiện hợp tác.
Trước khi rời Brasilia đi thành phố Sao Paulo, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm.
Và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brazil.
Phải xây dựng cho được cơ cấu sản phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tại cuộc họp về tình hình kinh tế.
Văn hóa xã hội 6 tháng đầu năm 2018 diễn ra vào sáng ngày 3 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời đề nghị các sở ngành báo cáo đánh giá lại các lĩnh vực.
Ngành nghề đề xuất giải pháp đối với lĩnh vực nào chưa khai thác hiệu quả.
6 tháng đầu năm, tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố ước đạt gần 586 tỷ đồng.
Tăng hơn 7,8%, cơ cấu kinh tế tăng dần tỷ trọng các ngành dịch vụ chất lượng cao.
Chín nhóm ngành dịch vụ chủ yếu chiếm tỷ trọng cao nhất là 57,6 trong tổng GRDP.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đặt ra yêu cầu.
Phải xây dựng cho được cơ cấu sản phẩm chủ lực của thành phố dựa trên cơ cấu phát triển.
Các ngành công nghiệp của thành phố này.
Thành phố mới tập trung giải pháp đầu tư sau trong chính sách của thành phố.
Phải tác động thế nào để hình thành những nhóm ngành sản phẩm chủ lực chủ yếu?
Trong điều kiện hội nhập hiện nay, để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chất lượng sản phẩm phải gắn với thương hiệu.
Ba tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Tổ chức hội nghị sơ kết nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
6 tháng đầu năm, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Hà Nam tiếp tục duy trì ổn định và phát triển.
Sáu tháng cuối năm 2018, các cấp ngành trong tỉnh Hà Nam đang tập trung cao độ.
Để hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu, tạo đà cho phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Phấn đấu tổng sản phẩm trong tỉnh đạt mức tăng trưởng trên 11%.
Nhân dịp này, tỉnh đã sơ kết công tác thi đua khen thưởng 6 tháng đầu năm.
Phát động phong trào thi đua 6 tháng cuối năm 2018.
Trao thưởng cho những tập thể cá nhân được Chủ tịch nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ khen thưởng năm 2017.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị đối thoại nhằm nắm bắt và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Mà cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đang gặp phải trong quá trình hoạt động.
Tại hội nghị đã có 35 kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp tỉnh.
Quảng Nam nêu lên một số những vướng mắc khó khăn liên quan đến vấn đề như đất đai, cấp điện.
Nguồn nước, tiếp cận nguồn vốn vay, du lịch lữ hành, môi trường, giải quyết các thủ tục hành chính.
Hầu hết các ý kiến của các doanh nghiệp nêu ra đã được lãnh đạo các sở ban ngành liên quan của tỉnh Quảng Nam giải đáp cụ thể.
Theo lãnh đạo tỉnh cho biết, sắp đến tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Và luôn đồng hành hỗ trợ các doanh nghiệp để phát triển.
Trong đó, tỉnh sẽ tập trung nâng cao chất lượng dịch vụ công trực tuyến, giải quyết kịp thời các thủ tục liên quan đến bàn giao mặt bằng.
Hỗ trợ doanh nghiệp xúc tiến đầu tư mở rộng thị trường.
Đắk Nông có diện tích và sản lượng bơ lớn của cả nước, năng suất bình quân từ 10 đến 15 tấn một hecta.
Chiếm khoảng 20% tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đang tích cực xây dựng thương hiệu và tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh cho sản phẩm này.
Một trong những chương trình quảng bá sản phẩm có hiệu quả đó là chương trình Đắk Nông mùa bơ chín.
Đây là chương trình tôn vinh trái bơ lần đầu tiên tổ chức tại Đắk Nông.
Nhằm giới thiệu quảng bá trái bơ Đắk Nông đến người tiêu dùng và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu bơ trong và ngoài nước.
Chương trình Đắk Nông mùa bơ chín năm 2018 sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 7 năm 2018.
Được biết, để phát huy tiềm năng lợi thế của cây bơ, Đắk Nông cũng đã ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển quả bơ tỉnh Đắk Nông.
Với cơ quan hợp tác chính phủ New Zealand, Viện nghiên cứu cây trồng và thực phẩm, công ty cổ phần Sam nông nghiệp công nghệ cao.
Tỉnh Phú Yên vừa có văn bản kiến nghị chính phủ kịp thời gỡ khó ngành mía đường trên địa bàn tỉnh nói riêng và cả nước nói chung.
Lý do được tỉnh Phú Yên đưa ra là nông dân và các doanh nghiệp chế biến mía đường đang gặp áp lực lớn về thị trường tiêu thụ.
Niên vụ 2017 2018, lượng đường chế biến.
Của các nhà máy tại tỉnh Phú Yên ước đạt 136.000 tấn.
Đến nay các nhà máy đã chế biến được hơn 118 tấn đường nhưng chỉ mới tiêu thụ được khoảng 40 tấn.
Trong khi đó, giá đường trước thuế tại các nhà máy giảm gần 4.000 đồng một kg so với vụ trước.
Khiến gần 25.500 hectare mía của nông dân tỉnh Phú Yên gặp khó khăn.
trong khi đó giá đường trước thuế tại tỉnh phú yên gặp khó khăn
Tấn thì nông dân là phải thua lỗ. Hiện nay thì nhiều hộ gia đình cũng thua lỗ cái vấn đề.
Tôi nghĩ rằng vấn đề thừa đường thì hiện tại không chỉ riêng Việt Nam mà thế giới cũng vậy. Ngoài việc đề nghị chính phủ Việt Nam tiếp tục quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp và nông dân, chúng tôi cũng đang tính đến các phương án, tức là sản xuất ra các sản phẩm khác đưa ra thị trường để vượt qua thời điểm khó khăn này.
Tỉnh Phú Yên cũng kiến nghị Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét cơ chế áp thuế nhập khẩu và quản lý, kiểm soát hàm lượng, chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm đối với các chất tạo ngọt được phép sử dụng thay thế đường, sớm hoàn thiện các quy định chính sách hỗ trợ ngành mía đường để bảo đảm hành lang pháp lý, phát triển các giống mía mới chất lượng cao, ứng dụng cơ giới hóa trong khâu trồng, chăm sóc và thu hoạch mía nhằm hạ giá thành sản phẩm.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Bắc và Trung Bộ đang phải trải qua một đợt nắng nóng gay gắt nhất kể từ đầu mùa đến nay. Theo ghi nhận, nhiệt độ cao nhất ở đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có Hà Nội, phổ biến từ 37 đến 39 độ, miền Trung lên đến 40 độ C.
Tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài dẫn đến nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao đột biến và chủ yếu là do việc sử dụng điều hòa và các thiết bị làm mát.
Vì vậy, Tập đoàn Điện lực Việt Nam khuyến cáo.
Các cơ quan công sở và người dân cần sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Căn phòng này chỉ rộng 20 m hai nhưng chị Vương Linh Chi ở Hàng Trống, Hà Nội đã phải sử dụng một điều hòa 24.000 BTU một giờ, quạt gió, quạt trần và cả quạt bàn như thế này.
Tất cả các thiết bị làm mát đều được sử dụng tối đa.
Thời điểm nắng nóng thì nhu cầu sử dụng điện của nhà mình thì tương đối là cao.
Vì các thiết bị sử dụng là mình coi như là dùng hết.
Giờ cao điểm thì là các thiết bị đấy là cùng một lúc là bật là sẽ nhiều.
Nhà lại còn có em bé nữa thì tất cả về nhu cầu điện nó lại càng cao hơn.
Những thiết bị điện có công suất lớn sử dụng cùng lúc trong giờ cao điểm đã dẫn tới quá tải đường dây của khách hàng.
Chỉ trong một ca trực, phòng điều độ công ty điện lực Hoàn Kiếm đã phải tiếp nhận 40 đến 50 cuộc điện thoại liên quan đến sự cố hạ thế.
Thường xảy ra mất điện của mùa nắng nóng này thì là do quá tải.
Nên thường là chỉ do nhảy át và sự cố là lẻ ở các hòm điện công tơ hoặc các khách hàng lớn, khách sạn rồi nhà hàng bật quá cùng một lúc, có thể cùng giờ cao điểm.
Bật quá tải lên thì sẽ do nhảy át.
Nhu cầu tăng cao đã khiến mức độ tiêu thụ điện của miền Bắc những ngày đầu tháng 7 ở Bắc Bộ và Trung Bộ tăng khoảng 12% so với mức đỉnh của năm hai nghìn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam ngoài các giải pháp kỹ thuật để bảo đảm điện.
EVN mong muốn người dân cùng chia sẻ.
tập đoàn điện lực việt nam ngoài các giải pháp kỹ thuật để bảo đảm điện evn mong muốn người dân cùng chia sẻ
Theo các chuyên gia, có nhiều cách sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Ngoài việc tìm hiểu về mức độ tiêu hao điện năng, nắm được cách sử dụng thiết bị điện.
Thì việc hình thành thói quen sử dụng điện là cách tiết kiệm điện hiệu quả nhất.
Bên cạnh đó, các khách hàng cũng nên lựa chọn các thiết bị điện có hiệu suất cao, có dán nhãn năng lượng.
Đặc biệt, việc sử dụng các thiết bị điện theo nguyên tắc đúng lúc, đúng chỗ, đúng cách và đúng nhu cầu.
Sẽ giúp khách hàng vừa giảm thiểu được chi phí tiền điện, vừa chung tay cùng ngành điện giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, nhiệt độ trung bình trên toàn quốc có xu hướng cao hơn nhiệt độ trung bình một vài năm gần đây.
Trong thời gian tới có thể tiếp tục xuất hiện những đợt nắng nóng kéo dài.
Và trước tình hình này, Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế về việc bảo đảm công tác khám chữa bệnh trong những ngày nắng nóng kéo dài.
Theo đó thực hiện tại khoa khám bệnh.
Bố trí đủ ghế ngồi, bổ sung quạt, bảo đảm thoáng mát cho bệnh nhân chờ khám.
Cung cấp nước uống miễn phí cho người bệnh, bố trí đầy đủ bàn khám.
Sắp xếp, cải tiến quy trình khám bệnh hợp lý, tổ chức tiếp đón.
Nhanh chóng sàng lọc người bệnh cấp cứu để giảm tối đa thời gian chờ đợi của người bệnh.
Tại khoa điều trị, bảo đảm người bệnh được nằm điều trị trong điều kiện thoáng mát.
Cung cấp miễn phí nước uống, nước sạch cho người bệnh, không để hoặc hạn chế tối đa nằm ghép.
Tăng cường công tác phân luồng, cách ly, kiểm soát nhiễm khuẩn phòng lây nhiễm chéo.
Bảo đảm bố trí đủ cơ sở thuốc cấp cứu, giường bệnh, sẵn sàng các phương tiện cấp cứu.
Để xử lý kịp thời các trường hợp cấp cứu do nắng nóng gây ra.
Chủ động lên kế hoạch tiếp nhận, xử lý, điều trị các bệnh mùa hè và các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Trong quá trình triển khai, nếu có các diễn biến đặc biệt.
Báo cáo về Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh để được xem xét giải quyết kịp thời.
Những ngày này nắng gắt ở Hà Nội vẫn đang tiếp tục, trung bình nền nhiệt vẫn ở ngưỡng là 40 độ.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương ghi nhận mặc dù số lượng bệnh nhi đến khám không quá tăng.
Thế nhưng số ca mắc các bệnh mùa hè lại có sự gia tăng đáng kể.
Mặc dù thời tiết nắng nóng, oi bức.
Cảm giác như 45 độ C, nhưng tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Vẫn đông các bậc phụ huynh đưa con em đến khám.
Trung bình mỗi ngày có tới 2.500 đến 3.200 trẻ đến khám.
Con số này so với ngày thường không có sự thay đổi đáng kể.
Chủ yếu vẫn là các bệnh về đường hô hấp và tiêu hóa của trẻ. Với khí hậu nóng nực như này thì các cháu đến chủ yếu.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ cho biết, mặc dù số bệnh nhân đến khám không ghi nhận tăng đột biến.
Nhưng bệnh nhi nhập viện vì các bệnh mùa hè như viêm não, đuối nước.
Các bệnh về đường nhiễm khuẩn lại có sự gia tăng mạnh, thậm chí có thời điểm bị quá tải.
Số lượng bệnh nhân của chúng tôi thì luôn luôn trong tình trạng quá tải.
Mỗi cháu dành riêng được một giường.
Tuy nhiên rằng cái số lượng giường dành cho thở máy cũng như số máy của chúng tôi cũng chỉ có hơn 40 máy thôi.
Cho nên là không phải là lúc nào cũng đầy đủ.
Trong cái tình trạng như này thì thường các cháu sẽ phải nằm chờ tại thở máy tại các khu cấp cứu lưu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong thời điểm nắng gay gắt với nền nhiệt cao.
Các bậc phụ huynh tốt nhất nên hạn chế cho con em mình ra ngoài đường.
Giải nhiệt cho trẻ đúng cách để đề phòng trẻ không bị sốc nhiệt, ốm sốt.
Cho trẻ ở những nơi thoáng mát.
Và tránh thay đổi cái nhiệt độ đột ngột.
Ví dụ trong trẻ đang ở trong cái phòng điều hòa mà đi ra ngoài cái thay đổi nhiệt độ có thể sốc nhiệt độ.
Hoặc là khi mà chúng ta nằm quạt ấy, cứ thấp vào người đứa trẻ thì có dễ nguy cơ nó khô cái đường niêm, khô cái niêm mạc đường hô hấp.
Và đứa trẻ dễ bị cảm lạnh, cảm cúm.
Thì chúng ta nhớ là cho trẻ con mặc những cái quần áo mà nó thoát nước.
Cho trẻ ăn những cái thức ăn mà được chế biến tươi.
Rồi vệ sinh sạch sẽ tay chân, tắm rửa.
Bên cạnh đó, cần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong những ngày như thế này.
Cung cấp cho trẻ đầy đủ nước và chất dinh dưỡng để nâng cao sức đề kháng.
Đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để thăm khám nếu thấy trẻ sốt cao và có biểu hiện bất thường.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Nghệ An bảo tồn khu di tích đền Cửa Lũy gắn với phát triển du lịch.
Quán cà phê dưới âm 10 độ C giữa Hà Nội.
Sáng ngày 3 tháng 7, Thành đoàn Cần Thơ phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ xuất quân học kỳ quân đội lần thứ 10.
Cho hơn 100 em có độ tuổi từ 10 đến 16 tuổi với chủ đề "Tôi yêu Tổ quốc tôi".
Nhằm tạo sân chơi bổ ích khơi dậy và giáo dục lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Giúp các em yêu quý và tin tưởng vào truyền thống anh hùng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Từ đó nâng cao trách nhiệm của thế hệ trẻ đối với xã hội.
Đồng thời các em cũng được tìm hiểu về chủ quyền biển đảo và tình hình xã hội trong giai đoạn hiện nay.
Đặc biệt, chương trình năm nay chú trọng tổ chức các lớp nâng cao kỹ năng sống cơ bản cho thanh thiếu niên.
Nhất là huấn luyện kỹ năng bảo vệ bản thân trong xã hội hiện đại.
Qua đó tạo môi trường học tập bổ ích thiết thực, góp phần định hướng cho các em về lối sống lành mạnh.
Giản dị, văn hóa, sống có trách nhiệm với bản thân, gia đình.
Là người con hiếu thảo, biết vâng lời cha mẹ và người có ích cho xã hội.
Mới đây, đoàn lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường.
Chỉ đạo mở rộng việc tìm kiếm hài cốt liệt sĩ tại khu vực ấp 2, xã Phú An, huyện Tân Phú.
Đến nay, sau hơn 4 ngày nỗ lực tìm kiếm, các lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và cất bốc được 9 bộ hài cốt liệt sĩ tại khu vực được cho là địa điểm của bệnh viện dã chiến.
Thuộc Sư đoàn 600 trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Sau khi thắp hương, xem những di vật thu được sau khi cất bốc các hải cốt liệt sĩ.
Khảo sát hiện trường, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu huyện Tân Phú.
Tiếp tục phối hợp với Ban chỉ đạo 1237 tỉnh Đồng Nai mở rộng quy mô tìm kiếm.
Đồng thời cho biết khi hoàn thành việc tìm kiếm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ phối hợp với Ban chỉ đạo 1237 quốc gia.
Bộ Quốc phòng xác định đơn vị danh tính các hải cốt để liên hệ thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Và tổ chức lễ truy điệu và an táng.
Theo một số cựu chiến binh từng chiến đấu ở khu vực này.
Thì hiện trường nơi tìm thấy các hài cốt các liệt sĩ là nghĩa trang của bệnh viện giã chiến.
Thuộc sư đoàn 600 trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Đến chiều mùng 3 tháng 7, các lực lượng của Ban chỉ đạo 1237 tỉnh Đồng Nai và.
Tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hài cốt liệt sĩ ở khu vực trên.
Tại Nghệ An, việc quy hoạch chi tiết xây dựng công trình bảo tồn.
Tôn tạo khu di tích lịch sử văn hóa tâm linh đền Cửa Lũy.
Gắn với phát triển du lịch trên địa bàn đã chính thức được Ủy ban nhân dân huyện Anh Sơn công bố.
Đền Cửa Lũy lập nên để thờ nữ y, người đã có công chăm sóc cho nghĩa quân Lam Sơn.
Trong những năm kháng chiến chống quân Minh tại miền núi Nghệ An.
Theo quy hoạch, cơ cấu phân khu chức năng và tổ chức không gian kiến trúc cảnh quan.
Gồm khu đền thờ chính, khu phủ thờ mẫu, khu chùa có diện tích hơn 1,87 hectare.
Khu dịch vụ có diện tích hơn 1,2 hectare, khu sân lễ hội có diện tích 0,5 hectare.
Khu trồng cây thuốc nam có diện tích 0,4 hectare, khu cây xanh đồi núi mặt nước diện tích hơn 9 hectare.
Vào khu đất giao thông và bãi đậu xe 1,9 hectare.
Việc bảo tồn tôn tạo khu di tích lịch sử văn hóa tâm linh đền Cửa Lũy.
Nhằm giáo dục truyền thống yêu nước và lòng tự hào dân tộc cho các thế hệ trẻ.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của nhân dân.
Mới đây tại Hà Nội, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội đã tổ chức triển lãm Sắc màu và dáng thép.
Trưng bày hơn 80 tác phẩm nghệ thuật đặc sắc của hai kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Và Dương Nguyễn Huy về đề tài nông thôn Việt Nam.
Những hình ảnh quen thuộc, bình dị của làng quê nông thôn Việt Nam như cây đa.
Giếng nước, sân đình, nhà tranh mái ngói trở nên sinh động hơn dưới từng nét vẽ của kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Hay hình ảnh những con trâu, bù nhìn rơm canh đồng ruộng được làm từ chất liệu sắt thép.
Của kiến trúc sư Dương Nguyễn Huy cũng đã mang đến sự mới lạ cho những người yêu hội họa.
Cùng một đề tài về nông thôn Việt Nam.
Song mỗi người lại có một cách biểu đạt riêng.
Nếu như hình ảnh làng quê trong tranh của kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Có chiều sâu không gian, màu sắc hài hòa, mềm mại.
Thì làng quê trong những tác phẩm mỹ thuật của kiến trúc sư Dương Nguyễn Huy.
Lại có sự mạnh mẽ, gợi hồi ức cho người xem.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 7.
Tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ Hà Nội, số 50 Đào Duy Từ, Hà Nội.
Giữa những ngày Hà Nội đang nắng nóng đỉnh điểm.
Quán cà phê dưới 10 độ C độc lạ.
Nhanh chóng đã trở thành điểm trốn nóng lý tưởng của không ít người Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày quán đón từ 4 đến 500 lượt khách.
Quán cà phê Băng là ý tưởng của hai bạn sinh viên.
Với mong muốn tạo nên một không gian lạnh ngay giữa Sài Gòn quanh năm nắng nóng.
Hai bạn quyết định đưa mô hình này ra Hà Nội sau 3 năm mở thành công ở Sài Gòn.
Thực ra thì cũng có rất là nhiều khó khăn.
Tại vì là khi mà đưa mô hình này ra đây, ngay về việc nguyên vật liệu.
Về phần băng đá thì ngoài Hà Nội rất là khó.
Ngoài ra là phần điêu khắc của các hình thù.
Thì chúng tôi đều phải mời những thợ điêu khắc ở trong Sài Gòn ra để thiết kế quán.
Mới khai trương được vài ngày.
Nhưng quán cà phê băng trên phố Đại Cồ Việt đã thu hút khá nhiều bạn trẻ đến trải nghiệm.
Trước khi vào quán, bạn có thể gọi đồ uống.
Và chọn một chiếc áo khoác lông được chuẩn bị sẵn.
Bàn ghế ở đây đều làm bằng băng.
Và được chủ quán phủ lên một lớp lông giúp khách ngồi đỡ lạnh.
Để giữ cho băng không tan, chủ quán phải trang bị những máy làm lạnh.
Giữ nhiệt độ ở mức âm 10 độ C, thậm chí xuống tới âm 40.
Độ C. Là quán cũng đẹp với cả nhiều cái chỗ để chụp ảnh, với cả trong này nó lạ, mới lạ.
Điều đầu tiên mà tôi bước vào thì cảm nhận nó là nơi rất đặc biệt.
Chưa từng đến một nơi nào như thế này luôn.
Nó lạnh và nó thật sự là ở ngoài nó đang.
Ba mươi mấy độ nhưng bước vào đây cảm thấy là thật sự là rất bất ngờ luôn.
Không nghĩ là nó được lạnh như thế này.
Mình nghĩ là mình sẽ quay trở lại đây và có lẽ là với bạn bạn gái.
Không gian quán chia làm ba khu vực.
Khu vực sảnh để khách mặc thêm áo khoác lông ấm.
Phòng đệm có nhiệt độ khoảng 5 độ C để tránh sốc nhiệt và cuối cùng là phòng âm 10 độ C.
Giữa cái nắng oi ả mùa hè của Hà Nội, đây sẽ là một trong những nơi trốn nóng lý tưởng cho giới trẻ.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thái Lan cân nhắc phương án đưa đội bóng thiếu niên ra khỏi hang.
Hàn Quốc giới hạn tuần làm việc tối đa là 52 tiếng.
Hạnh phúc vỡ hòa.
Đó là cảm xúc của những người dõi theo chiến dịch tìm kiếm và giải cứu đội bóng nhí Thái Lan suốt 10 ngày qua.
Khi mà 12 cầu thủ cùng huấn luyện viên được tìm thấy còn sống sót trong hang Tham Luồng.
Giờ đây, thử thách mới đối với lực lượng cứu hộ chính là việc làm thế nào để đưa toàn bộ đội bóng ra ngoài an toàn.
Khi mà điều kiện thời tiết xấu, địa hình trong hang hiểm trở và quan trọng nhất là thể trạng của các thành viên đội bóng đang dần suy kiệt.
Trước điều kiện thời tiết và địa hình xấu, đội cứu hộ đang tính đến phương án như đào hang hoặc đợi nước trong hang rút hẳn.
Ít rủi ro nhất là đi bộ ra ngoài, nhưng điều này gần như là không thể do hang Tham Luồng đã bị ngập nước.
Các máy bơm đang hoạt động liên tục để rút bớt nước, song không đem lại kết quả đáng kể do các trận mưa lớn.
Sau khi nhóm họp, chúng tôi quyết định sẽ đưa cho đội bóng mặt nạ dưỡng khí, nhưng chỉ có đội cứu hộ mới có thể quyết định liệu phương án này có an toàn hay không. เรา อุตส่า ห์ กู้ ได้ถึงขนาด นี้ แล้ ว ค้นหาได้ ถึงขนาดนี้ แล้ ว เราจะไม่ ปล่อย น้อง เขา หลุดมือ นะค รับ เรา จะ ยืนยัน ว่า
Chúng tôi sẽ không ngừng chiến dịch cứu hộ cho tới khi giải cứu được toàn bộ đội ra ngoài an toàn.
Hiện chúng tôi đã tìm thấy 6 lối vào hang động và hai trong số đó đã sẵn sàng để phục vụ công tác cứu nạn.
Đối với phương án đào hang, các nhân viên cứu hộ đã tìm thấy một số đầu mối triển vọng và tìm cách khoan sâu hơn trong quá trình tìm kiếm các lối vào khác từ trên đỉnh núi.
Tuy nhiên, không có dấu hiệu nào cho thấy những đường ống này sẽ nối với khu vực mà đội bóng đang bị mắc kẹt.
Cho đến nay, phương án được cho là khả dĩ nhất vẫn là lặn qua những đoạn hang đã bị ngập nước.
Song phương án này cực kỳ nguy hiểm bởi các thành viên đội bóng đều là những thiếu niên đang trong tình trạng sức khỏe kém sau nhiều ngày mắc kẹt.
Và không hề có kinh nghiệm bơi lặn.
Which includes the Department of Foreign Affairs and Trade and also the Department of Defence. Cảnh sát liên bang Australia đã cử tới đây 6 thợ lặn chuyên nghiệp và chúng tôi sẽ tận dụng mọi kỹ năng bơi lặn trong không gian hẹp, tầm nhìn kém và tối để hỗ trợ Thái Lan và sẽ đáp ứng mọi yêu cầu từ phía Thái Lan. The AFP has 6 specialist divers from the Specialist Response Group. Now our divers are bringing a capability of
Ngày 2 tháng 7 vừa qua, niềm hạnh phúc vỡ òa trước mọi cố gắng trong nhiều ngày của đội cứu hộ Thái Lan cùng các chuyên gia quốc tế đã được đền đáp khi tìm thấy đội bóng.
Sức khỏe của toàn đội được xác nhận.
Là ổn định, dù khá yếu và không có ai bị thương nghiêm trọng.
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết Tổng thống Nga Putin và người đồng cấp Mỹ Donald Trump có thể sẽ có cuộc gặp riêng nhân cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ vào tháng 7 tới tại Phần Lan.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov xác nhận nếu hai bên nhất trí, ông Putin và ông Trump có thể sẽ gặp riêng mà không có sự tham gia của các cố vấn.
Trước khi có cuộc gặp chính thức vào ngày 16 tháng 7 tới.
Ngày 3 tháng 7, đoàn nghị sĩ Mỹ đã tới Moscow và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cùng với các nghị sĩ Nga.
Tuy nhiên, ông Putin không có kế hoạch gặp các nghị sĩ Mỹ đang ở thăm Nga.
Dự kiến trong cuộc gặp sắp tới, Tổng thống Putin và Tổng thống Donald Trump sẽ thảo luận mối quan hệ song phương, an ninh quốc gia và các vấn đề quốc tế nổi bật.
Chính phủ liên minh tại Đức đã tránh được nguy cơ tan rã sau khi Bộ trưởng Nội vụ Horst.
Việc ông Seehofer từ bỏ ý định từ chức đã phần nào bảo đảm sự ổn định của chính phủ liên minh, giúp cho nước Đức tránh được một cuộc khủng hoảng chính trị chưa từng có.
Số phận vốn rất mong manh của chính phủ liên minh tại Đức đã bị thử thách sau những bất đồng sâu sắc về chính sách nhập cư giữa hai đảng trong liên minh cầm quyền.
Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo trong thời gian qua.
Sau nhiều giờ đàm phán căng thẳng tối qua, Thủ tướng Angela Merkel đã có thể tạm yên tâm.
Khi hai bên đạt được một thỏa thuận về vấn đề này và Bộ trưởng Nội vụ Seehofer quyết định từ bỏ ý định từ chức.
Theo bà Merkel, thỏa thuận vừa đạt được giữa đảng CDU của bà với đảng CSU của ông Seehofer.
Không những sẽ bảo đảm nguyên tắc tự do đi lại trong phạm vi Liên minh châu Âu EU.
Mà còn cho phép Berlin thực hiện các biện pháp quốc gia để hạn chế những người di cư.
Về phần mình, ông Seehofer cho biết thỏa thuận này cũng bao gồm các biện pháp tăng cường kiểm soát biên giới mà ông đã yêu cầu trước đó.
Bắt đầu từ tháng 7 này, Hàn Quốc chính thức rút ngắn giờ làm việc tối đa mỗi tuần xuống là 52 giờ.
Chính sách này giúp cải thiện cuộc sống của người dân xứ sở Kim Chi sau nhiều trường hợp bị đột quỵ vì làm việc quá lâu.
Luật cắt giảm giờ làm việc tối đa hàng tuần đã được Quốc hội Hàn Quốc thông qua vào hôm 28 tháng 2.
Cho phép người lao động nước này làm việc chính.

Điều đó sẽ khiến nhiều người lao động không thích. As they have.
Với nền kinh tế tăng trưởng mạnh, thói quen làm việc trong nhiều giờ liên tục ăn sâu vào văn hóa người dân Hàn Quốc.
Thời gian làm việc trung bình của người dân Hàn Quốc lên tới 68 giờ mỗi tuần.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng già hóa dân số nhanh chóng và khiến tỷ lệ sinh sụt giảm nghiêm trọng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.
chào tạm biệt